Nhưng trước hết, Bảo Trân xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, chúng ta đã bước vào những ngày đầu xuân Kỷ Hợi 2019.
Để người dân vui xuân đón Tết trong an toàn vui tươi, lực lượng 363 đã tăng cường tuần tra trấn áp các loại tội phạm.
Trong ngày đầu năm mới, mời quý vị cùng theo chân các chiến sĩ của lực lượng được mệnh danh là quả đấm thép của Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Theo chân lực lượng 363 trong ngày đầu của năm mới trên các tuyến đường trung tâm thành phố.
Ngoài xử lý tội phạm, đặc biệt là tội phạm đường phố.
Tổ công tác 363 còn xử lý các trường hợp vi phạm giao thông gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng này đang được trang bị các thiết bị tối ưu để ứng phó kịp thời với các đối tượng manh động.
Khi thấy lực lượng 363 trên thành phố.
tôi cảm thấy rất là tốt
Tôi cảm thấy rất là yên tâm khi mà du xuân trên thành phố.
Nhiên là người dân thì ai cũng muốn có cái sự bảo vệ tốt như vậy.
Nếu có đội tuần tra làm việc tốt thì người dân rất là yên lòng.
Như thế này thì người dân sẽ được lợi ích rất là nhiều.
Tình hình an ninh trật tự trong dịp Tết Nguyên đán sẽ còn diễn biến phức tạp.
Các nhóm xâm phạm tài sản của người dân, đặc biệt là tội phạm đường phố.
Như cướp giật, trộm cắp có dấu hiệu gia tăng.
Vì vậy, ngoài việc tuần tra kiểm soát, lực lượng còn kết hợp chốt chặn ở những điểm nóng.
Kiên quyết đấu tranh với các loại tội phạm.
Không để hình thành các băng nhóm và các tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện nay các lực lượng và các đơn vị trong công an thành phố đã triển khai rộng khắp.
Và trên các tuyến địa bàn khu vực trọng điểm.
Nhất là những nơi tập trung đông người.
Trong đó nó không chỉ là một cái việc tuần tra để phát hiện và các dấu hiệu tội phạm.
Mà trong cái tổ 363 nó sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Các lực lượng tham gia của tổ công tác 363 cấp công an quận huyện lẫn cấp công an thành phố.
Duy trì kế hoạch để tuần tra đảm bảo trên các địa bàn trọng điểm.
Các tuyến khu vực theo kế hoạch đã đề ra.
Tổ công tác 363 duy trì thực hiện nhằm đảm bảo cho nhân dân đón Tết một cái Tết an lành, hạnh phúc.
Được mệnh danh là khắc tinh của tội phạm và là quả đấm thép của công an thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng 363 vẫn luôn có mặt trên mọi nẻo đường của thành phố.
Có đồng hành cùng các chiến sĩ mới thấy sự tinh nhuệ cũng như hiệp đồng tác chiến giữa các lực lượng.
Thuần thục trong tổ chức ngăn chặn tội phạm và cả nỗi vất vả của những đêm làm nhiệm vụ tuần tra.
Đó là những chiến sĩ cảnh sát hình sự mang trong mình quyết tâm trấn áp các loại tội phạm.
Là những chiến sĩ cảnh sát giao thông kịp thời có mặt xử lý sự cố trên các tuyến đường.
Là những chiến sĩ cảnh sát cơ động luôn sẵn sàng chiến đấu trên mọi mặt trận.
Với sự quyết tâm cao nhất, các chiến sĩ của tổ công tác 363 sẽ nỗ lực hết mình đảm bảo an ninh trực tự.
Vì hạnh phúc của nhân dân, vì bình yên thành phố.
Cùng với cả nước, Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh đón chào ngày đầu tiên của năm mới trong nắng ấm của mùa xuân.
Đi lễ chùa, du xuân và múa lân sư rồng là những hoạt động không thể thiếu tại thành phố mang tên Bác.
Đi lễ chùa đầu năm đã trở thành một nét đẹp văn hóa tâm linh trong đời sống mỗi người Việt Nam.
Cửa chùa đất Phật là chốn bình yên thanh tịnh. Với mong muốn tìm được sự bình an, gạt bỏ đi những muộn phiền lo âu của năm cũ.
Và cầu mong những may mắn, hạnh phúc trong năm mới.
Ngay từ sáng sớm tại các ngôi chùa lớn như chùa Vĩnh Nghiêm ở quận Phú Nhuận, chùa Xá Lợi ở quận 3.
Dòng người đi lễ với những bộ trang phục rực rỡ đã đem lại không khí xuân khác biệt với ngày thường.
Gần trưa, dòng người đổ về hội chợ xuân ở công viên Tao Đàn, đường Hoa Nguyễn Huệ, quận Nhất càng đông hơn.
Mọi người vừa đi dạo, chụp hình kỷ niệm và cùng cảm nhận đất trời vào xuân.
Năm Kỷ Hợi, hình ảnh đàn heo đông đúc tượng trưng và kỳ vọng cho một năm mới sung túc.
Nên tại tất cả các khu vui chơi, hội chợ, đường hoa tại thành phố Hồ Chí Minh đều hiện hữu những chú linh vật này.
Cũng tại quận Nhất và quận 5, trong ngày đầu tiên của năm mới luôn không thể thiếu hoạt động múa lân sư rồng.
Đây là một môn nghệ thuật múa dân gian đường phố thường được biểu diễn trong các dịp lễ hội, đặc biệt là Tết Nguyên Đán.
Vì ba con thú này tượng trưng cho thịnh vượng, phát đạt, hạnh phúc, hanh thông.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, nhiều công ty cũng tổ chức khai trương đầu năm cùng với thần tài, thổ địa và lân rồng.
Với ý nghĩa cầu chúc một năm an lành, may mắn, phát đạt, thành công.
Khiến phố phường Sài Gòn ngày mùng 1 Tết rộn rã tiếng trống múa lân.
Nằm cách thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương khoảng 15 km về hướng Tây Bắc.
Xã Phú An, thị xã Bến Cát không chỉ được mọi người biết đến bởi truyền thống cách mạng anh hùng.
Mà vùng đất này còn có nghề làm bánh tráng lâu đời.
Những chiếc bánh tráng trắng ngần, mềm dẻo, thơm ngon của làng nghề Phú An đã tỏa đi muôn phương.
Góp phần làm phong phú thêm bản sắc ẩm thực Việt Nam.
Chẳng ai biết đích xác nghề làm bánh tráng Phú An có từ khi nào.
Nhưng theo ông Barang,
Một trong những người đã gắn bó với nghề làm bánh tráng ở đây hàng mấy chục năm qua.
Thì nghề làm bánh tráng ở Phú An đã có từ xa xưa lắm, từ hồi ông còn nhỏ xíu.
Hồi đó cứ độ 4-5 giờ sáng, các dì các mẹ đã dậy nhóm lò bánh tráng.
Mùi bột thơm nồng, cả xóm phủ một màu trắng của bánh tráng.
Cũng theo lời ông ba, thì thời điểm cực thịnh của làng nghề.
Có đến cả 100 hộ làm nghề bánh tráng.
Nhà ít thì một lò, những nhà đông đàn bà con gái thì 4-5 lò.
Làm từ tờ mờ sáng cho đến quá trưa.
Nhất là bột mì. Phải trộn chút muối vô ăn cho nó thơm thơm cái vị mặn mặn của bánh tráng.
Cũng giống như bao nhiêu làng nghề khác có lúc thịnh lúc suy.
Thì làng nghề bánh tráng Phú An cũng không ngoại lệ.
Nghề làm bánh tráng ở Phú An hôm nay.
Tuy không còn được đông đúc như xưa.
Cả làng cả xã giờ còn khoảng 15 hộ theo nghề.
Bánh tráng bột mì cái nhất là dòm vô cái bánh tráng mình thấy trắng thôi.
Còn bánh tráng bột gạo nó phân biệt cái là nhìn vô nó thấy cái màu cũng trắng mà ngã hơi vàng vàng.
Nó dày hay cứng hơn cái bánh bột mì của mình.
Cái nghề tráng bánh này nó cực lắm.
Giờ ta thấy có xí nghiệp, đợi con hay cháu gì ta đi làm xí nghiệp á, ta bỏ nghề bánh tráng thủ công.
Để nâng cao sản lượng, khoảng chục năm trở lại đây.
Người làm bánh tráng ở Phú An đã áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Đầu tư mua sắm trang thiết bị máy móc.
Vì thế, sản lượng cũng tăng cao, ổn định, tiết kiệm được chi phí sản xuất.
Vì thế thu nhập của người làm nghề cũng ổn định hơn trước rất nhiều.
Điển hình là nhà ông Ba Răng ở đây.
Nếu ngày trước làm theo lối thủ công truyền thống.
Thì ngày làm nhiều nhất của gia đình ông.
Cũng chỉ được vài chục ký bánh.
Nhưng hiện nay, nhờ có máy móc hỗ trợ.
Vào những ngày nắng ráo, cơ sở của ông có thể sản xuất khoảng 500 kg bánh mỗi ngày.
Hàng ngày, cứ độ 4-5 giờ sáng.
Làng nghề làm bánh tráng Phú An lại tất bật với công việc quen thuộc của mình.
Ngày nay nếu có dịp về Phú An.
Du khách không chỉ được tham quan di tích địa đạo Tam Giác Sắt.
Một biểu tượng về tinh thần quả cảm.
Ý chí kiên trung của người dân ba xã Tây Nam.
Hay dạo bước với những rặng tre xanh mát của làng tre Phú An.
Mà còn được khám phá tìm hiểu nghề làm bánh tráng rất đặc trưng lâu đời ở đây.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội, tiếp tục với bản tin an ninh.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Đêm giao thừa, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc gửi lời chúc mừng Tết Nguyên đán đến một số nước trong khu vực châu.

Năm 2019, tức ngày 30 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm chúc Tết, động viên, đồng thời kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự, trực ban trực chiến.
Tại đội cảnh sát giao thông trật tự 113, công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Tham gia đoàn công tác của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước còn có Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc cán bộ chiến sĩ lực lượng công an thủ đô nói riêng và toàn thể lực lượng công an nhân dân nói chung.
Năm mới sức khỏe, hạnh phúc, có nhiều niềm vui, hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ được giao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao thành tích chiến công.
Mà các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự, công an quận Ba Đình đã đạt được trong thời gian qua.
Biểu dương tinh thần trách nhiệm, nỗ lực, cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Đóng góp vào việc giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội không chỉ trên địa bàn quận Ba Đình.
Mà cả trên địa bàn thủ đô.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đề nghị lực lượng công an cần chuẩn bị sẵn sàng.
Để đảm bảo an toàn đêm giao thừa và trong những ngày nghỉ Tết, không để xảy ra việc gì đáng tiếc.
Yêu cầu cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Ba Đình.
Cần duy trì thực hiện nghiêm túc mệnh lệnh công tác, chuẩn bị chú đáo mọi mặt.
Hiệp đồng chặt chẽ với các lực lượng khác để đảm bảo tuyệt đối an toàn về an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng rằng trong năm mới với niềm tin mới.
Khí thế mới, quyết tâm mới, sức sống mới, lực lượng Công an Nhân dân sẽ đạt được nhiều thành tích xuất sắc hơn nữa.
Trong năm 2019, đảm bảo an toàn Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, lực lượng Công an Nhân dân rất tự hào khi được sự quan tâm.
Chỉ đạo sát sao của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước trong suốt thời gian qua sẽ tiếp thu triển khai.
Thực hiện đầy đủ các chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đối với cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hà Nội nói riêng.
Và toàn lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Trước mắt, lực lượng công an sẽ triển khai đồng bộ các biện pháp để giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết an lành.
Riêng đối với địa bàn Ba Đình, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh đây là một địa bàn trọng điểm.
Nhiệm vụ công tác đặt ra là phải đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các mục tiêu trọng điểm trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Lực lượng công an quận Ba Đình phải tiếp thu đầy đủ ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Lập nhiều thành tích chiến công mới.
Tiếp đó, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải và lãnh đạo thành phố Hà Nội đã tới thăm chúc Tết cán bộ nhân viên tập đoàn EVN.
Thăm và tặng quà các công nhân môi trường tại khu vực đường Thanh Niên, thành phố Hà Nội và dâng hương tại chùa Trấn Quốc, đền Quán Thánh.